Tối ngày 22 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm hỗ trợ thanh niên công nhân thành phố Hồ Chí Minh đã khai trương cửa hàng trợ giá thanh niên công nhân.
Đây là cửa hàng trợ giá đầu tiên được trung tâm triển khai trong chuỗi hoạt động chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho thanh niên công nhân thành phố.
Đây là chuỗi cửa hàng tiện lợi, phục vụ nhu cầu mua sắm, tiêu dùng của công nhân, người lao động.
Đang sinh sống và làm việc trên địa bàn huyện Bình Chánh, với giá ưu đãi thấp hơn thị trường từ 10 đến.
Cửa hàng trợ giá thanh niên công nhân ra đời nhằm hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Góp phần chăm lo đời sống thanh niên công nhân, người lao động tại các khu công nghiệp, các huyện vùng ven tp hcm.
Cửa hàng trợ giá giúp công nhân, người lao động tiếp cận với những sản phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Bảo đảm dinh dưỡng, an toàn vệ sinh thực phẩm trong cuộc sống hàng ngày với giá ưu đãi theo chương trình bình ổn thị trường.